Tình hình dịch bệnh ở động vật trên địa bàn tỉnh Cà Mau đang diễn biến phức tạp.
Ubnd tỉnh Cà Mau đã có công văn gửi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hỗ trợ hóa chất sát trùng phòng chống dịch bệnh.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã xảy ra 10 ổ dịch bệnh trên gia súc gia cầm của 11 xã ở 4 huyện.
Trước tình hình dịch bệnh trên động vật diễn biến phức tạp.
Nhất là bệnh dịch tả lợn châu Phi có nguy cơ lây lan ra diện rộng.
Trong khi nguồn ngân sách của tỉnh còn khó khăn.
Do đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đề nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xem xét.
Cấp hỗ trợ tỉnh Cà Mau 15 lít hóa chất Bencoxit từ nguồn dự phòng quốc gia.
Để tiếp tục tăng cường vệ sinh tiêu độc khử trùng, phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Và các dịch bệnh nguy hiểm khác trên địa bàn tỉnh.